Tại Quảng Ngãi cũng trong chiều tối qua, để chủ động ứng phó với bão Noru.
Toàn tỉnh đã tập trung tối đa lực lượng ứng phó với siêu bão.
Tại tổ 1, tổ 2, thôn Sơn, xã Sơn Trà có 12 hộ dân nằm trong vùng nguy cơ sạt lở cao.
Lãnh đạo huyện và xã đã về tận nơi nhắc nhở bà con chuẩn bị tinh thần đi tránh bão để đảm bảo an toàn.
Xã đã chuẩn bị các phương án di rời dân.
Chúng tôi đã trực tiếp đi vận động nhân dân để mà sơ tán nhân dân đến nơi an toàn.
Về làm sao trong quá trình mưa bão để cho nó đảm bảo cho người dân tốt nhất về tính mạng.
Coi như là về tài sản.
Trên địa bàn huyện Trà Bồng có 36 điểm có nguy cơ cao xảy ra sạt lở núi, lở đất, nứt núi.
Sạt lở bờ sông, lũ ống, lũ quét, ảnh hưởng đến 786 hộ dân với 3.371 nhân khẩu.
Đối với các điểm khu dân cư có nguy cơ xảy ra sạt lở.
Phải chủ động di rời dân đến nơi an toàn trước khi bão đến.
Các tuyến đường có các điểm sạt lở, nguy cơ sạt lở cao.
Phải chủ động cắm biển cảnh báo, cử người trực chốt gác khi có tình huống xấu.
Tích cực triển khai phương án ứng phó thiên tai của từng địa phương theo phương châm 4 tại chỗ.
Về để ứng phó kịp thời với bão Noru thì Ban Thường vụ Huyện ủy đã có cái văn bản chỉ đạo.
Đồng thời cũng chỉ đạo ban chỉ huy phòng chống lụt bão huyện.
Các chí lãnh đạo huyện phân công thành các đoàn đi kiểm tra, đôn đốc công tác.
Ứng phó bão ở các đơn vị xã thị trấn, đặc biệt là quan tâm đến những cái nơi có nguy cơ sạt lở cao.
Và chỉ đạo có phương án di dời bà con đến nơi an toàn.
Riêng tại huyện đảo Lý Sơn hiện có 51 lồng bè nuôi trồng thủy sản của người dân.
Đã được đưa vào cảng neo đậu tàu thuyền để tránh bị hư hỏng thiệt hại.